Tại Trung tâm Thương mại Hà Nội Moscow, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã có cuộc gặp gỡ Hội hữu nghị Nga Việt và đại biểu Hội Cựu chiến binh Nga tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ xúc động và vui mừng được gặp các đồng chí trong Hội hữu nghị Nga Việt và các cựu chiến binh Nga.
Chủ tịch nước cho biết, bằng những tình cảm và việc làm thiết thực, Hội hữu nghị Nga Việt luôn đồng hành cùng Việt Nam, góp phần quan trọng vào việc củng cố và tăng cường mối quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa hai nước.
Chủ tịch nước xúc động gặp lại các cựu chiến binh, các chuyên gia Nga với tinh thần quốc tế cao cả đã cống hiến những năm tháng tuổi trẻ của mình cho cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc vì độc lập tự do của nhân dân Việt Nam.
Trong đó nhiều người con Xô Viết đã hy sinh vì nền độc lập của Việt Nam.
Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Nga Kolesny đã chào mừng chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến Liên bang Nga.
Gần 60 năm mối quan hệ hữu nghị thắm thiết Liên bang Nga Việt Nam, các thành viên Hội hữu nghị Nga Việt đã tổ chức nhiều hoạt động góp phần tăng cường, củng cố tình hữu nghị đặc biệt giữa nhân dân hai nước.
Chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ giúp các thành viên tin tưởng, kỳ vọng về mối quan hệ tốt đẹp giữa hai đất nước.
Nhiều cựu chiến binh Nga mong muốn được trở lại Việt Nam để chứng kiến những thành tựu của đất nước và nhân dân Việt Nam.
Tin tưởng chuyến thăm Liên bang Nga của Chủ tịch nước Trần Đại Quang sẽ thành công tốt đẹp.
Nhân dịp này, Hội hữu nghị Nga Việt và Hội cựu chiến binh Nga tham gia chiến đấu tại Việt Nam đã trao tặng Chủ tịch nước kỷ niệm chương hữu nghị.